Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh cho biết, kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5, riêng thứ hai ngày 29 tháng 4 không tổ chức lễ viếng Bác.
Đã có hơn 61.400 lượt người vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, trong đó có gần 4.000 lượt khách nước ngoài.
Mặc dù số lượng người vào lăng viếng Bác đông nhưng ban quản lý lăng đã làm tốt công tác chuẩn bị.
Tổ chức hiệp đồng chặt chẽ giữa các lực lượng trong bảo đảm an ninh, hướng dẫn, đón tiếp.
Trong hai ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã phối hợp với Sở Du lịch Hà Nội.
Cấp phát miễn phí nước uống, bánh ngọt, sữa cho nhân dân, khách quốc tế vào lăng viếng Bác.
Vào lăng viếng Bác, những trái tim đất Việt hướng về Bác kính yêu, tỏ lòng biết ơn.
Nguyện mãi mãi học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của người để góp phần xây dựng, phát triển đất nước giàu mạnh.